Sáng nay 21 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc với chủ đề.
Đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo và phát triển.
Đến dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, toàn Đảng bộ và hệ thống chính trị tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục duy trì và phát huy.
Truyền thống đoàn kết, chung sức đồng lòng, Đảng bộ nhân dân đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên nhiều lĩnh vực.
Nhiệm vụ phát triển đô thị, xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo ở miền núi, phát triển kinh tế nói chung.
Và kinh tế biển nói riêng đạt nhiều kết quả. Diện mạo đô thị nông thôn, miền núi, hải đảo có nhiều đổi mới.
Đây là tiền đề quan trọng để Quảng Ngãi tiếp tục phát triển vượt bậc, bền vững hơn trong giai đoạn tới.
Đại hội lần này có nhiệm vụ tổng kết việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Trên tinh thần thẳng thắn, khách quan để đánh giá những kết quả đã đạt được, chỉ rõ những tồn tại, hạn chế yếu kém.
Và nguyên nhân để rút ra những bài học kinh nghiệm trong lãnh đạo chỉ đạo trong thời gian tới.
Đồng thời thảo luận phương hướng, mục tiêu, giải pháp và nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới.